Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam phối hợp với Hiệp hội các doanh nghiệp Anh Quốc tại Việt Nam.
Tổ chức buổi đối thoại với lãnh đạo toàn cầu về ảnh hưởng của nước Anh khi ra khỏi EU, gọi tắt là Brexit.
Sự kiện này có sự tham dự của huân tước Peter Mandelson, cựu quốc vụ khanh thứ nhất chính phủ Anh và cao ủy thương mại châu Âu.
Buổi đối thoại xoay quanh các vấn đề về tác động của việc Vương quốc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu.
Kỳ vọng từ các thị trường và hậu quả tiềm tàng đối với Việt Nam.
Hiện nay Vương quốc Anh đại diện cho khoảng 10% tổng kim ngạch thương mại của Việt Nam EU, chiếm 5,4% tỷ đô la Mỹ vào năm 2015.
Cũng trong năm 2015, đầu tư trực tiếp từ Anh tại Việt Nam đạt ngưỡng 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Đối với tài chính thế giới, khi Anh rời khỏi EU là việc không ai muốn xảy ra.
Một cách khác, có thể nói đây là sự chuẩn bị cho sự kiện nước Anh rời khỏi EU.
Việc này xảy ra không nhanh và phải cần một vài năm.
Để doanh nghiệp thích nghi với những thay đổi mới. Chúng tôi cũng đã rất khó khăn trong việc quyết định khoảng thời gian nước Anh rời khỏi EU.
Và cách thức để hồi phục các mối quan hệ giao dịch kinh tế giữa Anh, châu Âu và các nước khác trên toàn cầu.
Theo một lộ trình thích hợp để không bị xáo trộn.
Thị trường Việt Nam là một thị trường mở, Việt Nam đã hòa nhập toàn diện với hệ thống giao dịch kinh tế thế giới.
Theo tôi nghĩ, Việt Nam nên tham gia lĩnh vực kinh tế nhiều hơn với châu Âu, chứ không nên chờ đợi sự cho phép của châu Âu.
Đối với những thị trường đang phát triển như Việt Nam, Trung Quốc, châu Phi sẽ được chúng tôi thiết lập cơ chế đặc biệt.
Trong giao dịch giữa Việt Nam và châu Âu mà trong đó có Anh Quốc.
Và tôi cũng hy vọng Việt Nam sẽ là đất nước có môi trường lành mạnh, thu hút được nhiều nhà đầu tư hơn trong tương lai.
Sự kiện này cũng là cơ hội để các doanh nghiệp hình dung rõ hơn về thị trường khi Anh rời khỏi EU.
Hiện nay, Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam EuroCham hiện có 45 thành viên Anh trên tổng số 900 doanh nghiệp châu Âu tham gia.
Theo tôi, những lĩnh vực về tài chính, giáo dục, vận chuyển sẽ không thay đổi nhiều sau sự kiện này.
Hàng hóa của Việt Nam có tầm quan trọng lớn đối với các nước châu Âu.
Nếu sự kiện Brexit này xảy ra trong lúc các thỏa thuận kinh tế chưa ổn định.
Thì lưu lượng hàng hóa của Việt Nam qua châu Âu ít nhiều sẽ bị ảnh hưởng.
Và tôi cũng hy vọng việc này sẽ trôi chảy, vì hiện tại chúng ta vẫn chưa biết hết những thay đổi nếu sự kiện này xảy ra.
Từ khi thành lập vào năm 1998, Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam EuroCham.
Có nhiệm vụ đại diện cho lợi ích kinh doanh của các thành viên châu Âu tại Việt Nam.
Cải thiện môi trường kinh doanh và lợi ích của các bên liên quan.
EuroCham còn có mục tiêu là giúp các doanh nghiệp Việt Nam đáp ứng thành công những thử thách.
Nảy sinh trong quá trình hội nhập kinh tế toàn cầu của đất nước.